Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Ngày 30 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương đã chính thức thông tin về nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Theo điều tra vào lúc 6 giờ sáng ngày 29 tháng 3, tổ công nhân vận hành lò hơi gồm Trần Duy Phương, sinh năm 1986, ngụ An Giang.
Nguyễn Đình Cường sinh năm 1983, quê quán Thanh Hóa, Đặng Thành Thái, ngụ Tây Ninh và Vi Văn Nguyệt sinh năm 1989, quê quán Thanh Hóa.
Tiến hành kiểm tra hoạt động của nồi hơi, hệ thống đốt bằng than lấy hơi nóng, cung cấp cho lò nung gạch men.
Qua kiểm tra, các công nhân thấy nhiệt độ của nồi hơi đến 3.100 độ C, quá cao so với thường ngày. Nhiệt độ của nồi hơi khoảng 2.600 đến 2.700 độ C.
Nhận thấy không bình thường, anh Trần Duy Phương đã lên văn phòng báo cáo tình hình cho ông Sung Chu Chun, quốc tịch Trung Quốc, quản lý sản xuất công ty trách nhiệm hữu hạn Sicha.
Trên đường quay về thì đã xảy ra vụ nổ nồi hơi khiến anh Đặng Thành Thái và Vi Văn Nguyệt tử vong. Vụ nổ đã khiến các công nhân khác chia nhau bỏ chạy, tạo nên cảnh tượng hỗn loạn.
Nhiều thanh sắt lớn văng xa hàng chục mét từ trong công ty ra ngoài và rớt xuống nhà dân xung quanh do bị sức ép từ vụ nổ.
Vâng, có thể thấy rằng từ vụ việc tại Bình Dương thì đây cũng là bài học để cho các doanh nghiệp trên địa bàn khắp tất cả các tỉnh thành phố của cả nước cần chú trọng về các công tác an toàn lao động.
Và cũng theo một thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thì trong năm vừa qua đã xảy ra 6.000 vụ tai nạn lao động.
Và có thể thấy rằng trong tháng an toàn vệ sinh lao động phòng chống cháy nổ năm 2016 thì các doanh nghiệp nên chú trọng để tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Tiếp theo sẽ là thông tin liên quan đến việc trên mạng xã hội Facebook xuất hiện thông tin khu công nghiệp Tech Hông Hải Hà thuộc huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra sự cố chập điện khiến nhiều công nhân tử vong.
Những hình ảnh ghi lại cảnh người dân kéo đến khu công nghiệp được lan truyền nhanh chóng trên các diễn đàn mạng.
Vâng, và trước thông tin trên thì ông Nguyễn Mạnh Cường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hải Hà đã khẳng định mọi hoạt động sản xuất tại đây vẫn diễn ra bình thường, đây chỉ là tin đồn thất thiệt.
Để trấn an người dân thì vào chiều cùng ngày, cơ quan chức năng đã yêu cầu các phân xưởng tạm ngừng sản xuất để công nhân và thân nhân gặp gỡ.
Ông Nguyễn Mạnh Cường cũng cho biết, địa phương đã đề nghị cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ người tung tin đồn thất thiệt, gây hoang mang dư luận để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, chị Uyên có thể thấy rằng mạng xã hội cũng mang lại cho chúng ta nhiều những cái lợi ích khác nhau, nhưng bên cạnh đó thì cũng gây ra nhiều những hệ lụy rất là phiền toái.
Và có thể thấy rằng thực tế thì việc tung tin đồn thất thiệt đã bị cơ quan công an xử lý nghiêm minh, như là vụ tung tin đồn nữ sinh viên của trường đại học công nghiệp bị hiếp dâm và giết.
Hay như là vụ một cặp nam nữ đã tung tin đồn là Hà Nội có người nhiễm Ebola và tất cả thì đều không qua mắt được lực lượng công an và đã bị xử lý nghiêm minh.
Vâng, với nghiệp vụ của lực lượng công an thì ai là người tung tin sẽ nhanh chóng được tìm ra và chúng tôi sẽ cung cấp thông tin mới nhất đến quý vị.
Chuyển sang một thông tin khác. Tại tỉnh Quảng Ninh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh vừa lập chuyên án đấu tranh bắt giữ hai đối tượng về hành vi tàng trữ ma túy, chế tạo súng trái phép.
Tại phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, tổ công tác của đội cảnh sát ma túy phối hợp với công an sở kiểm tra, phát hiện, bắt quả tang đối tượng Trần Cảnh Tùng.
Trú tại phường Cẩm Phú, thành phố Cẩm Phả, tàng trữ hai túi nhỏ ma túy và một khẩu súng tự chế cùng 8 viên đạn và một số tăng vật khác.
Điều tra mở rộng cùng ngày, công an Cẩm Phả đã bắt khám xét khẩn cấp đối với một đối tượng liên quan là Nguyễn Thành Hưng, trú tại phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Thu giữ tại nơi ở của Hưng một số dụng cụ để chế tạo súng, hai khẩu súng tự chế chưa hoàn thiện, trong đó có một khẩu súng dạng bắn đạn hoa cải và một khẩu súng dạng côn, 5 viên đạn các loại.
Vào ngày hôm qua 30 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh cho biết vừa bắt khẩn cấp đối tượng là Trương Ngọc Toàn, 28 tuổi, trú huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Trương Ngọc Toản làm thợ bạc trong một tiệm vàng tại phường 7, thành phố Vị Thanh.
Có trách nhiệm kiểm tra chất lượng vàng mỗi khi khách đến cầm cố mua bán.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Toản đã lợi dụng lòng tin và sơ hở của chủ tiệm vàng, rồi đưa hai sợi dây chuyền vàng giả có trọng lượng hơn 5 chỉ cho hai người bạn khác nhau đến tiệm vàng nơi Toản làm để cầm cố được tổng số tiền gần 22 triệu đồng.
Sau đó chủ tiệm vàng phát hiện trình báo cơ quan công an và Trương Ngọc Toản đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tại tỉnh Bắc Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã bắt tạm giam đối với Vũ Thanh Tú, sinh năm 1991, trú tại tổ dân phố Tiền Môn 2, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là vờ vào các cửa hàng, đòi xem hàng, sau đó lợi dụng sơ hở của chủ quán để lấy toàn bộ số hàng hóa đã xem.
Với thủ đoạn tinh vi, vào cuối tháng 2 năm 2016, Vũ Thanh Tú đã tìm đến cửa hàng tạp hóa có bán sim và thẻ điện thoại.
Của anh Trịnh Văn Tám ở thôn Đồng Quan, xã Đồng Sơn, thành phố Bắc Giang, vừa hỏi mua số lượng lớn thẻ điện thoại Viettel có tổng giá trị 2,3 triệu đồng.
Khi chủ quán đưa thẻ cho, Tú không trả tiền ngay mà tiếp tục hỏi mua một số mặt hàng khác nhằm đánh lạc hướng chủ quán.
Lợi dụng lúc anh Tám quay đi lấy hàng, Tú đã nhanh chóng cầm toàn bộ số thẻ điện thoại lên xe máy chạy trốn. Nhà ông Tám đấy thì có được một mình ông Tám ở bán hàng đấy, thì em mới quay ra để em có ý định là lấy tài sản là thẻ điện thoại, xong rồi bỏ chạy ạ.
Ông Tám đưa cho em hết tổng số giá trị thẻ là 2,3 triệu. Lúc đấy xong em cầm hết trên tay thì em bảo ông Tám là lấy cho em chai nước uống các thứ, em tạo cơ hở sơ hở đấy, sơ hở không để em chạy ra xe máy em để.
Với tinh thần cảnh giác, khi thấy đối tượng chạy, anh Tám chi hô và cùng quần chúng nhân dân đuổi theo bắt gọn đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã phải thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết, vào tháng 11 năm 2015, Tú đã bị công an phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Là đối tượng nghiện ma túy và nghiện game nên để thỏa mãn những cơn nghiện, Tú đã tìm đến cửa hàng ở nơi vắng vẻ thuộc khu vực nông thôn để gây án. Khi gặp những cái trường hợp những cái.
Vàng ô trong chăn nuôi. Mục tiêu nhằm hạn chế việc cơ quan báo chí đưa tin nhiều lần không đúng với thực tế, những thông tin xấu gây hoang mang cho người tiêu dùng, thiệt hại cho người sản xuất, tăng cường đưa tin về địa chỉ, nguồn gốc xuất xứ của những cơ sở sản xuất đảm bảo chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm, nông lâm thủy sản.

với việc cơ quan báo chí đưa tin nhiều lần không đúng với thực tế những thông tin xấu gây hoang mang cho người tiêu dùng thiệt hại cho người tiêu dùng thiệt hại cho người sản xuất
với việc cơ quan báo chí đưa tin nhiều lần không đúng với thực tế những thông tin xấu gây hoang mang cho người tiêu dùng thiệt hại cho người sản xuất

Việt Nam đang đứng trước sức ép mạnh mẽ của hội nhập, nếu hội nhập không tốt thì cơ hội sẽ là thành thách thức.
Giai đoạn mới này còn gay gắt hơn nhiều, nếu không có thay đổi mạnh trong tái cơ cấu kinh tế thì cơ hội rất mong manh.
Chuyên gia kinh tế Phạm Chi Lan khẳng định khi đề cập đến đề án tái cơ cấu kinh tế, bao gồm cả đề án tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước giai đoạn.
Thực tế đã chứng minh nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã trở nên thành công nhờ cổ phần hóa.
Vì vậy, thách thức trước mắt của chính phủ là phải đẩy mạnh đổi mới, cải cách hệ thống doanh nghiệp nhà nước, nhất là đối với doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực dịch vụ.
Đồng thời, hoàn thiện cơ chế chủ sở hữu nhà nước và đại diện chủ sở hữu nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước, đẩy mạnh cổ phần hóa.
Cấp bách hơn là đẩy mạnh cải cách doanh nghiệp nhà nước theo yêu cầu loại bỏ độc quyền và ưu đãi dành riêng cho doanh nghiệp nhà nước, áp đặt kỷ luật đối với doanh nghiệp nhà nước.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết cụ thể về nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng đón đọc.
Việc doanh nghiệp Trung Quốc trúng thầu cung cấp đường ống gang dẻo cho dự án nước sạch sông Đà giai đoạn 2 đang khiến dư luận lo ngại về chất lượng.
Các chuyên gia đều khẳng định coi chừng giá rẻ, chất cũng bèo.
Ông Lê Văn Thịnh, nguyên trưởng phòng quản lý chất lượng công trình xây dựng 1, Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng.
Cho rằng một khi chúng ta đã là thành viên của WTO rồi thì không thể phân biệt đối xử để ngăn chặn nhà thầu Trung Quốc khi đấu thầu quốc tế.
Chỉ có thể dùng hàng rào kỹ thuật, đó là đưa các thông số kỹ thuật của dự án trong hồ sơ mời thầu.
Nếu nhà thầu Trung Quốc không đáp ứng được thì gạt bỏ họ.
Nhưng cái khó bây giờ là bất kể một loại thiết bị nào, nhà thầu Trung Quốc cũng có đầy đủ các thông số kỹ thuật.
Về mặt giấy tờ thì rất đẹp, không thể gạt bỏ trong hồ sơ dự thầu của họ.
Từ thực tế đó, có thể nói không có cơ hội loại bỏ nhà thầu Trung Quốc ngay từ đầu.
Bây giờ chỉ có cách là sau khi nhà thầu Trung Quốc trúng thầu thì phải quản sao cho họ thực thi theo đúng các nội dung nêu trong hồ sơ dự thầu.
Mời quý vị và các bạn tìm hiểu vấn đề này trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Hiện nay số lượng cơ sở sản xuất thực phẩm chức năng trong nước lên đến con số hàng nghìn.
Song do chưa có quy định về thực hành sản xuất tốt nên cơ sở hiện đại cũng giống như cơ sở nhỏ lẻ làm ăn chụp giật.
Đều được xem là đủ điều kiện sản xuất.
Vì tranh sáng tranh tối như vậy nên chất lượng sản phẩm thực phẩm chức năng rất khó kiểm định.
Thực phẩm chức năng bẩn trên thị trường vẫn còn phổ biến.
Tiến sĩ Nguyễn Thanh Phong, Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Quan điểm của Bộ Y tế là tạo điều kiện để doanh nghiệp thực phẩm chức năng phát triển đúng luật.
Tuy nhiên thì hoạt động sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng trong nước thời gian qua đã nảy sinh rất nhiều sai phạm.
Hiện cả nước có khoảng 20.000 sản phẩm thực phẩm chức năng được công bố.
Đáng buồn là qua kiểm tra, phần nhiều sai phạm lại rơi vào các sản phẩm sản xuất trong nước.
Trong số đó là sản phẩm được sản xuất trong nước.
Đáng buồn là qua kiểm tra, phần nhiều sai phạm lại rơi vào các sản phẩm sản xuất trong nước.
Và có thể thấy rằng Cục trưởng Cục An toàn thực phẩm cũng cho biết.
Sau khi tài liệu hướng dẫn thực hành sản xuất.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe buýt và xe gắn máy.
Khiến một người phụ nữ thiệt mạng trên đường Cầu Giấy hồi cuối tháng 2 vừa qua.
Điều đáng nói, đây đã là vụ tai nạn giao thông thứ hai gây chết người liên quan đến xe buýt.
Chỉ chưa đầy một tuần trên tuyến đường này.
Nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng, sợ hãi khi tận mắt chứng kiến các vụ tai nạn trên. Cái xe buýt là nó lấn quá sang đường của làn đường xe máy, thành ra là tình trạng xe máy đâm lên vỉa hè và ngã xuống.
Thì là xe buýt chèn vào, sinh ra tử vong. Trên thực tế, lo ngại của người dân không phải là.
Không có cơ sở.
Tình trạng xe buýt đi lấn làn đường vẫn thường xuyên xảy ra.
Cùng với đó, nhiều tuyến đường đang có công trình thi công nên lòng đường hẹp.
Các phương tiện, nhất là xe gắn máy lưu thông song song với xe buýt, luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Chúng tôi thì thường thường là giao thông trên tuyến đường Xuân Thủy Cầu Giấy này.
Trong quá trình vừa qua thì thực tế là giao thông thì rất là hỗn loạn.
Tuyến đường xe buýt thì hầu như là trong tuyến các anh đi hơi ẩu.
Và lấn chiếm hết sang cái làn đường của xe máy và xe đạp.
Đâm ra là nhiều lúc xe đạp và xe máy phải đâm lên vỉa hè.
Rất nhiều trường hợp có nghĩa là xe buýt thì đang đi ở trên đường thì vào cái chỗ để đỗ bến đấy.
Thì không xi nhan trước báo trước.
Thì là người dân thì thường thường là bị tắc đường ở chỗ đó.
Hai nữa là người tham gia giao thông trong cái trường hợp này là rất nhiều người tham gia giao thông, xe máy, xe ô tô.
Hai nữa là mình thì có.
Muốn cái tuyến đường này nó làm sao nó tiết kiệm được cái phần diện tích để tạo điều kiện để cho người dân với xe đi cho nó thông thoáng.
Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội, ông Bùi Danh Liên cho biết.
Những vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan đến xe buýt trong thời gian qua xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên, trong đó có liên quan đến việc quản lý điều hành của các đơn vị vận tải xe buýt hiện nay.
Còn một số bất cập dẫn đến tình trạng xe buýt vi phạm luật giao thông đường bộ diễn ra khá phổ biến.
Phóng nhanh vượt ẩu.
Ông có nguyên nhân của nó, nguyên nhân khách quan có, nguyên nhân chủ quan có.
Khách quan ở chỗ là ùn tắc giao thông nhưng mà lại phải về đúng giờ để xuất bến.
Về còn nghỉ ngơi, ăn uống nước, thậm chí là về nơi có người không được ăn, không được uống mà chỉ nhảy lên xe là quay đầu ngay.
Thế là cái thời gian để quay vòng xe rất nghiêm ngặt.
Do đó thì xe buýt cũng phải như người dân, phải tranh thủ thời gian chạy thật gấp để về cho kịp tuyến.
Chứ cũng không phải họ tự thân họ.
Họ tạo ra cái đó thì cái đó cũng là một cái bài học mà bên điều hành giao thông đô thị cũng phải quan sát đến nó để mà bố trí cái thời gian, các cái điểm dừng đỗ cũng như là cái việc mà quay đầu xe cho nó hợp lý.
Trước những bất cập còn tồn tại đối với loại hình vận tải xe buýt, trách nhiệm trước hết thuộc về các đơn vị kinh doanh.
Các đơn vị quản lý cần phải thực hiện việc nâng cao chất lượng phương tiện, chấp hành đầy đủ, nghiêm túc các quy định của pháp luật về kinh doanh vận tải bằng xe buýt.
Giáo dục đạo đức.
Nghề nghiệp cho lái xe và nhân viên phục vụ, yêu cầu phải chấp hành các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, để từ đó xe buýt không còn được coi là hung thần của đường phố.
Ngày 30 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, trong 3 tháng đầu năm 2016, qua hình ảnh camera, đơn vị này đã lập biên bản 12.900 trường hợp ô tô vi phạm.
Tuy nhiên, số liệu từ Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh ghi nhận chỉ có hơn 3.700 trường hợp chủ phương tiện vi phạm đến chấp hành nộp phạt.
5,1 tỷ đồng. Theo đó, trong năm 2015, phòng cũng phát hiện 42.500 trường hợp ô tô vi phạm qua camera, nhưng chỉ có gần 6.200 chủ phương tiện vi phạm đã thực hiện quyết định và nộp phạt 7,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an Tp Hcm cũng đã tổ chức chuyên đề ghi hình những trường hợp ô tô đậu dừng sai nơi quy định tại khu vực trung tâm Tp Hcm, sau đó gửi thông báo đến các chủ xe yêu cầu nộp phạt hành chính do vi phạm luật giao thông đường bộ.
phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm cũng đã tổ chức chuyên đề ghi hình những trường hợp ô tô đậu rừng sai nơi quy định tại khu vực trung tâm tp hcm sau đó gửi thông báo đến các chủ xe yêu cầu nộp phạt hành chính do vi phạm luật giao thông đường bộ